Không thể phủ nhận được những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19 đối với mọi mặt của cuộc sống.
Đặc biệt là đối với nhiều người.
Cứ mỗi ngày trôi qua, gánh nặng của cuộc sống ở trên đôi vai của họ lại càng nặng hơn.
Chính vì thế, việc chính phủ triển khai gói hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đã nhận được sự mong mỏi và hưởng ứng rất lớn từ phía người dân.
Sau đây, mời quý vị lắng nghe một vài ý kiến của người dân về việc triển khai gói hỗ trợ này của chính phủ.
Trong ngôi nhà khoảng 26 m hai, ngay tại phố cổ Hà Nội, hơn chục người chen nhau sinh sống.
Dịch xảy ra, chẳng thể đi làm, không có nguồn thu nhập nào khác.
Với họ, mỗi ngày qua, gánh nặng cuộc sống lại càng nặng hơn. Nếu thời điểm này thì gia đình em không.

Có thì cũng chỉ đủ mua ngày nào mua ngày ấy. Nghe tin là có sự hỗ trợ, gói hỗ trợ của chính phủ, chúng tôi những người coi là đã lớn tuổi rồi mà vẫn phải làm cái lao động chân tay thì rất là vui mừng. Thực tế ra có nhiều nhà kiểu ăn cháo đấy. Nói là không ai tin đâu nhưng mà nó đúng là như thế đấy. Cái nguồn thu nhập ở đây thì chỉ có thu nhập ăn uống sống hàng ngày thôi chứ còn không có cái tích lũy được thì khó lắm.
Nghe trên tivi báo đài đấy, hoặc là ở phường cũng mới triển khai.
Hướng là sẽ hỗ trợ cho người dân có cái nhu cầu cuộc sống hàng ngày thực tế đã.
Bởi vì là ở đây kiếm ăn hàng ngày, cho nên nếu ngừng kiếm ăn một cái là đúng gần như đói.
Cuộc sống thường ngày vốn đã khó khăn lại càng vất vả hơn.
Bởi họ không có nguồn thu nhập, không có tiền tích lũy.
Sau nhiều tháng dịch bệnh, nhiều người.
Đã bắt đầu không đủ sức cầm cự. Tổ chức.
Địa bàn dân cư của mình, những hộ nằm trong diện được thụ hưởng gói 62.000 tỷ đó của chính phủ. Thì chúng tôi cũng đã triển khai và đã lập danh sách gửi lên Phòng Lao động Thương binh Xã hội quận để tổng hợp. Đến thời điểm này, nhiều hoàn cảnh khó khăn đang rất mong chờ gói hỗ trợ của chính phủ.
Vì vậy, hy vọng cùng với công tác bảo đảm xác định đúng những trường hợp cần hỗ trợ.
Thì gói hỗ trợ sẽ được triển khai kịp thời.